Bộ Ngoại giao Nga đã tuyên bố 8 nhà ngoại giao của Hy Lạp là những nhân vật không được hoan nghênh tại nước này.
Đồng thời cho họ 8 ngày để rời khỏi Nga.
Theo thông báo, Bộ Ngoại giao Nga đã triệu đại sứ Hy Lạp để phản đối cái gọi là hành động đối đầu của nhà chức trách Hy Lạp nhằm vào Nga.
Bao gồm việc cung cấp vũ khí và thiết bị quân sự cho Ukraine.
Bộ này cũng phản đối việc ngoại giao của Nga là những nhân vật không được hoan nghênh.
Trước đó, một loạt nước châu Âu như Đức, Italia, Đan Mạch, Thụy Điển đã quyết định trục xuất các nhân viên sứ quán Nga.
để bày tỏ phản đối chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Moscow sau đó đã có những bước đi đáp trả tương tự.